Gà móng Tiên Phong là một con vật nuôi đặc sản bản địa, có một nguồn gen quý hiếm của xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Giống gà này được bảo tồn gen và có chỉ dẫn địa lý.
Tuy nhiên sau nhiều năm thì chăn nuôi gà móng Tiên Phong vẫn chỉ dừng lại ở quy mô nhỏ lẻ bởi rất khó khăn trong khâu tiêu thụ.
Gia đình ông Vũ Anh Tuấn là một trong những hộ chăn nuôi gà móng đặc sản có số lượng lớn so với các hộ khác tại xã Tiên Sơn.
Nhưng hơn 10 năm nay, đàn gà cũng chỉ duy trì được 200 con một lứa.
Trước đây gia đình sản xuất gà giống cung cấp cho các hộ chăn nuôi là chính.
Nhưng hiện nay do nhu cầu mua giống giảm mạnh nên gia đình chuyển sang nuôi gà thương phẩm.